Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, nằm trong quần thể khu du lịch sinh thái Lâm viên Biển Hồ, Chư Đăng Ya.
Biển Hồ là thắng cảnh được Bộ Văn hóa Thông tin, nay là Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, công nhận là khu du lịch sinh thái cấp quốc gia từ năm 1900.
Đây không chỉ là địa điểm du lịch lớn của tỉnh Gia Lai mà còn là nguồn cung cấp nước sinh hoạt cho thành phố Pleiku.
Tuy nhiên do tác động của thời gian, vành đai biển hồ xuất hiện hiện tượng sạt lở bồi đắp.
Chính vì vậy, ngày 31 tháng 10 năm 2014, Ủy ban Nhân dân tỉnh đã phê duyệt dự án hoàn thiện hạ tầng khu du lịch Biển Hồ với các hạng mục kè chắn đất, ốp mái ta luy với tổng mức đầu tư là hơn 28,5 tỷ đồng.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện dự án, với việc chủ đầu tư thiếu trách nhiệm trong công tác quản lý, chỉ đạo điều hành.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng vốn đầu tư, để đơn vị thi công chậm tiến độ, thi công sai so với hồ sơ thiết kế, thay đổi thiết kế khi chưa được cho phép của cơ quan chức năng đã gây bức xúc trong dư luận.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi nhận được tại công trình thi công dự án hoàn thiện hạ tầng khu du lịch Biển Hồ thuộc thành phố Pleiku vào những ngày cuối tháng 5 năm 2000.
Một dự án với tổng mức đầu tư là 28,5 tỷ đồng.
Trong đó ngân sách trung ương là 20,1 tỷ đồng và ngân sách tỉnh là 8,4 tỷ đồng, được khởi công vào ngày 13 tháng 11 năm 2015 và dự kiến hoàn thành vào tháng 11 năm 2000.
Dự án do Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Gia Lai làm chủ đầu tư.
Nhà thầu thi công được giao cho liên danh Công ty Cổ phần Đầu tư và Xây dựng Công trình 468 và Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Hoàng Hải.
Trên thực tế, việc thi công hạng mục kè chắn đất và ốp.
Mái ta luy không đúng theo bản vẽ thiết kế đã được thẩm định và phê duyệt.
Cụ thể là sai về tuyến tim kè, cốt cơ kè và mái ta luy.
Nhiều đoạn kè và mái ta luy lấn sâu vào mái ta luy đất đồi Vọng Cảnh và các khu vực lân cận, gây ảnh hưởng đến mỹ quan và hiện trạng khu vực này.
Tới thời điểm này, đến hôm nay thì ngày 15 thì Sở Văn hóa là chủ đầu tư.
Có gửi cái đề cương.
Cái đề cương thôi, cái đề cương nó chưa phải một cái phương án.
Cái đề cương thôi, tức là cái đề cương kiểm định thôi.
Để lấy ý kiến của sở chuyên môn thì sở cũng đã có văn bản trả lời cho bên kia rồi, bên bên bên bên bên ấy.
Để chủ đầu tư triển khai cái việc mà xây dựng phương án khắc phục.
Cái đề cương nó chẳng qua một cái tài liệu để mà xây dựng phương án khắc phục thôi.
Đến hiện nay, đến thời điểm hiện nay thì chủ tư chưa có một hồ sơ nào về phương án khắc phục để gửi đến cho các sở ngành để triển khai hết.
Ngay từ giai đoạn đầu thi công dự án.
nghe thầu thi công
Nhà thầu thi công đã thực hiện sai với thiết kế được cơ quan chức năng phê duyệt.
Thế nhưng không hiểu vì lý do gì mà chủ đầu tư của dự án cũng như đơn vị tư vấn giám sát lại không có biện pháp xử lý, dẫn đến hàng loạt sai phạm.
Thậm chí kể cả khi thanh tra Sở Xây dựng tỉnh Gia Lai ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với nhà thầu thi công lẫn công ty tư vấn thiết kế thì những sai phạm vẫn không được khắc phục.
Ngay từ khi tôi về tôi đã chỉ đạo rồi.
Và cái này quá trình triển khai thực hiện nó.
Có nhiều cái khó.
Thứ nhất là sở cũng đang tập trung cho những sự kiện rất là lớn của tỉnh.
Như là Festival Cồng Chiêng, rồi hội thảo khoa học về khảo cổ học An Khê.
Rồi là tuyên truyền cho Tết.
Tất cả những hoạt động đó nó cũng ảnh hưởng đến thời gian và cái tập trung cho xử lý cái biển hồ.
Và tuy nhiên thì sở cũng có khoảng gần 20 văn bản.
Chỉ đạo các đơn vị thi công, các cái ban quản lý dự án, rồi cái đơn vị giám sát là tập trung triển khai khắc phục theo như kết luận của.
Thanh tra tỉnh và các văn bản chỉ đạo của ban tỉnh.
Thì trong quá trình triển khai cái vấn đề đó thì nó có vướng nhiều cái vướng như tôi nói ban đầu.
Là bây giờ mà khôi phục ngay theo cái thiết kế ban đầu thì rất là khó.
Rất là khó.
Cho nên là qua làm việc với lại sở xây dựng rồi các cái ngành liên quan, có những cuộc họp với các ngành.
Thì mới thống nhất đề xuất là cho kiểm định toàn bộ công trình.
Kiểm định chất lượng toàn bộ công trình.
Trên cơ sở mà kiểm định chất lượng công trình đó xong là đánh giá lại cái đó rồi là sẽ có cái đề cương như tôi nói vừa rồi.
Là xây dựng cái đề cương, lấy ý kiến các cái ngành liên quan để rồi tiến hành kiểm định chất lượng công trình.
Sau đó thì tiến hành đề xuất, chủ đầu tư sẽ đề xuất Ủy ban tỉnh là khắc phục cái kè này.
Chỉ gần 4 tháng sau khi dự án được triển khai, hàng loạt vi phạm được ngành chức năng phát hiện và tiến hành xử phạt.
Điều đáng ngạc nhiên là ngay từ ban đầu, khi sai phạm được chỉ ra.
Thế nhưng chủ đầu tư dự án lại không có biện pháp yêu cầu đơn vị thi công khắc phục, sửa chữa, dẫn đến sai phạm kéo dài khiến dư luận bức xúc.
Thì trách nhiệm phải về với Sở Xây dựng là công tác quản lý chuyên ngành thì Sở Xây dựng đã làm hết trách nhiệm và gần như là tối đa về trách nhiệm của mình.
Bằng cách kiểm tra này, đôn đốc theo đúng tinh thần chỉ đạo của tất cả những văn bản của tỉnh và với cấp độ quản lý chuyên ngành.
Thì mình đã kiểm tra xử phạt, đó là góc độ rồi.
Thứ hai là đôn đốc hàng ngày, hàng tháng.
Rồi hàng quý theo đúng tinh thần chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh. Chậm tiến độ, tự ý thay đổi thiết kế khi tiến hành.
Tình trạng này là bởi sự buông lỏng quản lý của chủ đầu tư dự án, sự thiếu kiểm tra của cơ quan tư vấn giám sát và hơn hết là sự thiếu trách nhiệm, cẩu thả trong quá trình thi công của nhà thầu thi công dự án. Một dự án sử dụng nguồn vốn đầu tư công được triển khai gần 4 năm nhưng vẫn chưa thể nghiệm thu để bàn giao đưa vào sử dụng do để xảy ra quá nhiều sai phạm. Các ngành chức năng của tỉnh Gia Lai cũng đã có những động thái xử lý như lập biên bản xử phạt, tổ chức thanh tra cũng đưa ra kết luận sai phạm. Và mới đây nhất, ngày 8 tháng 5 năm
Ban nhân dân tỉnh Gia Lai đã ra thông báo kết luận sau thanh tra. Vậy nhưng đến thời điểm này, khi mà tổng số vốn đã giải ngân cho dự án là hơn 20 tỷ đồng, nhưng công trình như vẫn còn dang dở. Và dù rằng phía chủ đầu tư dự án là Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng đã có những động thái yêu cầu nhà thầu thi công khắc phục. Thế nhưng với những gì đang diễn ra tại hiện trường thi công thì không biết đến bao giờ dự án hoàn thiện hạ tầng.